Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin kinh tế và tiêu dùng của truyền hình Công an Nhân dân.
Nhân dịp xuân mới, thay mặt những người làm chương trình, xin được kính chúc quý vị cùng với toàn thể gia đình.
Một năm mới thật nhiều sức khỏe, hạnh phúc và bình an.
Và bây giờ là thời lượng của bản tin Kinh tế và Tiêu dùng số đầu tiên trong năm Giáp Thìn 2024.
Trong chương trình ngày hôm nay, thứ Bảy ngày mùng 10 tháng 2, tức ngày mùng 1 Tết Nguyên đán.
Chúng tôi sẽ gửi đến quý vị những tin tức kinh tế đáng chú ý.
Thưa quý vị, mở rộng điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được phát hiện năm 2023 do Phan Công Khanh cùng với đồng bọn thực hiện.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh vừa khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Xuân Vấn.
Trú tại huyện Bình Chánh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2019, Phan Công Khanh và Huỳnh Xuân Vấn thành lập công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ.
Cây Super, mỗi người góp vốn 50%, Khanh làm giám đốc.
Là người đại diện pháp luật, Vấn là phó giám đốc cổ đông.
Tháng 6 năm 2023, Phan Công Khanh liên hệ và mượn của một nạn nhân.
Hai ô tô hạng sang để trưng bày bằng thủ đoạn gian dối về quyền sở hữu xe.
Vấn đã liên hệ và được người này đồng ý ký hợp đồng mua bán xe với Vấn, giá là 24,5 tỷ đồng.
Hết thời hạn mượn xe, nạn nhân liên tục liên hệ Khanh để lấy lại hai xe trên.
Nhưng Khanh không trả nên đã làm đơn tố cáo đến cơ quan chức năng.
Công an huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bắt quả tang hai đối tượng.
Vũ Văn Linh sinh năm 1987 và Lê Thị Quỳnh Thương sinh năm 1992.
Đều ở xã Định Hòa, huyện Yên Định, đang có hành vi chế tạo, sản xuất và buôn bán trái phép pháo hoa nổ.
Vào tối ngày 3 tháng 2, lực lượng công an đã bắt quả tang Lê Thị Quỳnh Thương.
Đang vận chuyển 5 hộp pháo hoa nổ có trọng lượng 12,5 kg.
Tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án, công an huyện Yên Định đã tiến hành khám xét khẩn cấp.
Nơi ở của Vũ Văn Linh, thu giữ ba hộp pháo tự chế loại dàn 49 ống pháo có trọng lượng 10,7 kg.
Bảy lọ nhựa màu trắng có chứa 5.000 hạt tạo màu pháo hoa nổ, 53 ống pháo bằng nhựa.
Hai cuộn dây cháy chậm, nhiều hóa chất cùng với máy móc thiết bị phục vụ cho sản xuất pháo hoa nổ.
Tại cơ quan công an, Linh khai nhận đã lên YouTube học cách chế tạo pháo hoa nổ.
Sau đó lên mạng xã hội đặt mua các tiền chất pháo nổ, thuốc nổ để chế tạo.
Khi Lê Thị Quỳnh Thương đem pháo hoa nổ về chưa kịp bán thì bị công an huyện Yên Định bắt quả tang.
Thưa quý vị, trong ngày hôm nay, ngày mùng 1 Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Tại thành phố Đà Nẵng, cảng hàng không quốc tế chào đón hơn 125 chuyến bay nội địa và quốc tế.
Ước đạt hơn 17.000 lượt khách.
Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Công ty cổ phần đầu tư khai thác nhà ga quốc tế Đà Nẵng và các hãng hàng không tổ chức chào đón những du khách nội địa.
Và quốc tế đầu tiên đến Đà Nẵng nhân dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Bằng những tiết mục biểu diễn múa lân cùng với những món quà đặc sản của thành phố.
Đặc biệt là chương trình Hái Lộc Đầu Xuân với quà tặng là các voucher của các điểm.
Tham quan giải trí.
Dự kiến trong 7 ngày nghỉ Tết Giáp Thìn từ ngày mùng 8 đến ngày 14 tháng 2 năm 2024.
Tổng số chuyến bay quốc tế và nội địa đến Đà Nẵng ước đạt 894 chuyến, tăng 16% so với cùng kỳ năm ngoái.
Năm 2023 là một năm khó khăn chung cho nền kinh tế thế giới, trong đó có Việt Nam.
Song với những chính sách điều hành được Đảng và Nhà nước.
Chính phủ đưa ra rất kịp thời đã giúp cho nền kinh tế.
Của chúng ta thể hiện rõ khả năng chống chịu kiên cường, trở thành điểm sáng trong khu vực.
Dù thành tựu còn khiêm tốn, tuy nhiên thì các chính sách điều hành đang là bước đệm để sang năm.
2024, nền kinh tế được phát triển bền vững và toàn diện hơn.
Báo cáo về kinh tế năm 2023 của Chính phủ đã nhắc đến một số tồn tại của nền kinh tế như tiếp cận tín dụng còn khó khăn.
Thị trường bất động sản trầm lắng do bất cập về phân khúc và vướng mắc về pháp lý, việc xử lý các tổ chức tín dụng yếu kém.
Dự án tồn đọng còn gặp nhiều khó khăn do phải thực hiện nhiều quy trình thủ tục, trong đó có việc đánh giá, thẩm định chính xác giá trị tài sản đã qua nhiều năm.
Thủ tục hành chính, nhất là thủ tục đầu tư còn rườm rà. Do đó, kinh tế năm 2024 được nhiều chuyên gia, doanh nghiệp bày tỏ quan điểm thận trọng dù các dự báo lạc quan hơn.
Năm 2023, cái nền kinh tế Việt Nam của chúng ta gặp cả cái khó khăn ở đầu vào lẫn đầu ra do cái giá nguyên nhiên vật liệu nó tăng lên.
Chi phí vận chuyển nó cũng tăng cao, chi phí logistics và các cái chi phí khác làm cho cái nguyên nhân vật liệu nhập khẩu của chúng ta nó tăng giá.
Nhưng ở cái đầu ra ấy, thì chúng ta lại còn gặp khó khăn hơn nữa do cái lạm phát rất cao, nhiều quốc gia trên thế giới nâng cao cái lãi suất để chống lạm phát và làm cho cái chi phí sản xuất tăng cao.
Thu nhập của người dân giảm sút, các doanh nghiệp thiếu đơn hàng.
Và cái hoạt động sản xuất kinh doanh gặp khó khăn.
Bước sang năm 2024, các chuyên gia, doanh nghiệp bày tỏ quan điểm thận trọng.
Viện Nghiên cứu Quản lý Kinh tế Trung ương cho biết GDP năm nay ở kịch bản tốt nhất có thể tăng 6,7.
Ngân hàng Phát triển châu Á ADB cũng dự báo kinh tế Việt Nam sẽ tăng trưởng mạnh hơn vào năm 2024.
Đạt 6%, tương đương mức Quốc hội giao.
Bởi với độ mở lớn, tăng trưởng kinh tế của Việt Nam sẽ phụ thuộc rất lớn vào khả năng phục hồi.
Ở một số nền kinh tế lớn như Mỹ và Trung Quốc.
Với sự chỉ đạo quyết liệt của Quốc hội, Chính phủ và cái quyết tâm của các cái doanh nghiệp trong nền kinh tế quốc dân.
Chúng ta đã giữ vững cái ổn định kinh tế vĩ mô.
Cái giá trị của đồng Việt Nam được nâng lên.
Đồng Việt Nam trong năm 23 chỉ mất giá 1,86% so với đồng đô la Mỹ.
Và lên giá so với đồng yên Nhật, đồng euro, các cái đồng tiền như bạc Thái hay là đồng đô la Singapore, vân vân.
Đồng thời trong cái năm 2023 đó thì chúng ta cũng đã đẩy mạnh cái hoạt động đầu tư công.
Và với cái mức độ giải ngân đến 95% cái vốn đầu tư công, một cái khối lượng vốn rất lớn đến 711.000 tỷ.
Rõ ràng nó đã là một cái động lực lan tỏa thúc đẩy cái nền kinh tế tăng trưởng.
Năm 2024, chúng ta có thể kỳ vọng vào ngành nông nghiệp bởi những thách thức của năm trước.
Đã giúp ngành nông nghiệp từ chỗ lúng túng bị động sang chủ động, sáng tạo để tháo gỡ khó khăn, tạo đột phá.
Thực tế, nhóm nông sản năm ngoái có một năm tăng trưởng ấn tượng trong bối cảnh xuất khẩu Việt Nam gặp nhiều khó khăn vì nhu cầu thế giới giảm.
Xuất khẩu nhóm này tăng 17% so với cùng kỳ năm 2022, 6 mặt hàng đạt giá trị xuất khẩu trên 3 tỷ đô la Mỹ.
Giá bán bình quân một số nông sản chính như cà phê, gạo tăng mạnh hai con số.
Ngành du lịch cũng có một năm nỗ lực với nhiều biện pháp quảng bá kích cầu.
Số liệu của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cho biết, số khách quốc tế đến Việt Nam trong năm 2023 đạt trên 12,5 triệu lượt, vượt mục tiêu đề ra.
Số khách nội địa vượt kế hoạch năm giúp tổng thu từ du lịch tăng mạnh.
Việt Nam cũng được vinh danh là điểm đến di sản hàng đầu thế giới lần thứ tư.
Một trụ cột khác của nền kinh tế là đầu tư công.
Từ chỗ ỉ ạch đầu năm đã có chuyển biến mạnh mẽ trong đầu quý 2.
Năm 2023 là năm số vốn đầu tư công được giao cao kỷ lục, tăng 25.
Khoảng trên 110 tỷ đồng so với năm 2022, tạo áp lực rất lớn lên việc giải ngân.
Các chuyên gia kinh tế lại lưu ý đến yếu tố bên trong của nền kinh tế.
Đó là sự phục hồi chậm tại khu vực bất động sản, một trong những khu vực có tác động rất lớn đến tăng trưởng kinh tế.
Một trong những cái bài học quan trọng là một số ngành khác đã mất thị trường vào các doanh nghiệp nước ngoài.
Thì ngành lương thực thực phẩm cũng phải cảnh giác hết sức mình.
Nghĩa là chúng ta phải làm sao chuyển đổi doanh nghiệp của mình thành doanh nghiệp xanh.
Sản xuất của chúng ta phải trở thành là sản xuất xanh và sản phẩm chúng ta phải trở thành sản phẩm xanh.
Thì mới có thể đáp ứng được thị trường xuất khẩu.
Đầu năm 24 thì chúng ta vẫn còn đón nhận nhiều những cái khó khăn và thị trường cũng như doanh nghiệp.
Về sức khỏe chúng tôi cho rằng là được cải thiện nhưng cải thiện chưa nhiều và muốn để giải quyết dứt điểm.
Rõ ràng chúng ta phải giải quyết được các cái bộ luật nó phù hợp.
Nó thực sự tạo ra.
Một cái môi trường, một cái hành lang pháp lý thực sự thông thoáng và có tính hỗ trợ, thúc đẩy.
Cái năm 2024 này thì chúng ta thấy rằng là cái điều kiện của chúng ta ấy nó vẫn còn có rất nhiều khó khăn.
Nhưng cái thuận lợi cũng rất lớn.
Trước hết thì sau hơn một năm gặp khó khăn về đơn hàng thì cuối cái năm 2023 đầu năm 2024.
Thì chúng ta thấy rằng cái đơn hàng đã quay trở lại và nhiều cái ngành hàng đã có được các cái đơn hàng đến hết tháng 6 năm 2000.
Đây đang là những cái điểm sáng để chúng ta tin rằng cái năm 2024, cái nền kinh tế của chúng ta vẫn có thể giữ vững.
Cái ổn định kinh tế vĩ mô, tăng trưởng và phát triển.
Năm 2024 là năm nhiều doanh nghiệp trong nước vẫn giữ kỳ vọng tương đối lạc quan về tình hình kinh tế.
Đồng thời tin tưởng vào khả năng phục hồi của kinh tế Việt Nam bởi Ngân hàng Thế giới đã dự báo.
Năm 2024, kinh tế Việt Nam có thể phục hồi về mức 5,5%.
Và 6% trong năm 2025.
Còn theo chuyên gia của chương trình phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Mức tăng trưởng có thể đạt tới 6% và hơn 6% trong năm 2025.
Quý vị thân mến, vào những ngày đầu xuân năm mới, đi lễ chùa là điều không thể thiếu trong đời sống tinh thần của người Việt.
Năm nay, để đảm bảo cho người dân và du khách du xuân vãn cảnh tại các điểm tâm linh.
Đã sớm triển khai đồng bộ nhiều biện pháp nhằm bình ổn giá cả thị trường dịch vụ.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân tại phủ Tây Hồ.
Thành phố Hà Nội, nơi thu hút hàng ngàn người mỗi dịp Tết đến xuân về.
Cơ quan công an đề nghị nhân dân và du khách khi phát hiện các đối tượng nghi vấn hoạt động phạm tội hoặc.
Có hành vi phạm tội thì báo ngay cho công an phường theo số điện thoại.
Thông tin này được phát đi phát lại liên tục ngay tại những địa điểm người dân du khách qua lại.
Công khai số điện thoại để người dân trình báo.
Biệt công tác phân luồng giao thông để người dân đi lại được thông thoáng.
Em thấy năm nay thì nó kiểu quy củ hơn ạ, tại vì từ ngay từ ngoài đã có người hướng dẫn rồi.
Xong rồi còn có chỗ gửi xe nó cũng ổn hơn ngày trước. Ngày trước thì kiểu cũng mỗi bãi nó một chỗ.
Gửi xe riêng, xong rồi đông quá rồi nhiều người người ta ra vào cũng không biết là bãi nào.
Là gửi xe, trông xe tốt hay là tự phát hay là có tổ chức. Điểm đặc biệt năm nay, tại các điểm.
Kinh doanh buôn bán khuôn viên phủ Tây Hồ đều phải công khai về giá và không sử dụng tiền mặt.
Đồng thời việc trông giữ xe năm nay lần đầu tiên áp dụng hình thức thu phí không dừng.
Với việc triển khai hình thức này, người dân hoàn toàn yên tâm không bị phát sinh về giá khi gửi xe tại đây.
Tôi đánh giá công tác tổ chức nói chung cũng như việc tổ chức trông giữ xe nói riêng là rất là tuyệt vời.
Tức là các bạn đã biết phân luồng từ xa, tức là ai đi vào thì đi vào một đường, ai đi ra sẽ đi ra một đường.
Và có những người đứng và hướng dẫn chúng ta nên lấy vé để lúc ra thì mới có vé.
Và khi đã có vé vào rồi thì những cái bãi xe ở trong họ đón tiếp rất là niềm nở và chỉ chỗ cho mọi người.
Chỗ để xe ngay ngắn, đầy đủ và mọi người vui vẻ.
Và giá xe làm tôi.
Người ta bảo có 5.000 đồng.
Tôi chả thấy ở đâu ở Hà Nội gửi xe có 5.000 đồng trong ngày lễ Tết như này.
Đối với việc kiểm tra về giá thì Ủy ban quận Tây Hồ cũng đã có cái kế hoạch và có tổ công tác.
Thành lập tổ công tác để tăng cường kiểm tra công tác về giá.
Ủy ban phường cũng đã xây dựng kế hoạch và cùng với y tế phường.
Vừa kết hợp kiểm tra về giá, vừa kết hợp kiểm tra về an toàn thực phẩm.
Đối với các cửa hàng kinh doanh tại khu vực phủ thì Ủy ban phường cũng đã yêu cầu.
Các hộ là ký cam kết và công khai niêm yết về giá đối với các mặt hàng.
Mình buôn bán kinh doanh tại khu vực Phủ Tây Hồ trong dịp Tết Nguyên Đán.
Để phục vụ bà con du xuân cũng như là lễ phủ Tây Hồ.
Việc đảm bảo bình ổn giá, giữ gìn trật tự đô thị, góp phần người dân và du khách.
Có thể an vui khi đến các điểm tâm linh du xuân vãn cảnh đầu năm. Tức là
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, trong các ngày Tết Nguyên đán.
Từ ngày tám tháng 2, tức là ngày 29.
Đến hết ngày 14 tháng 2, tức là ngày mùng 5 Tết.
Sẽ không thực hiện cắt điện trên lưới.
Ngoại trừ trường hợp bắt buộc phải cắt điện để xử lý sự cố.
Trung tâm Điều độ Hệ thống Điện Quốc gia đã tính toán.
Lập phương án vận hành nguồn lưới và chỉ huy vận hành theo tình hình thực tế.
Trong đó phải điều chỉnh giảm công suất huy động từ tất cả các loại hình nguồn điện.
Kể từ các nguồn năng lượng tái tạo.
Hiện tại thì các đơn vị đã có phương án đảm bảo cung cấp điện an toàn.
Phòng chống cháy nổ, tổ chức phân công, ứng trực 24 trên 24 giờ.
Cũng như chuẩn bị nhân lực, phương tiện, vật tư thiết bị để sẵn sàng xử lý sự cố.
Tiếp theo xin mời quý vị theo dõi bản tin Kinh tế phương Nam.
Từ trường quay Thành phố Hồ Chí Minh.
Kim Thảo xin kính chào quý vị và các bạn đến với tin tức kinh tế phương Nam.
Kính thưa quý vị, ngoài Trung Quốc, Mỹ.
Cộng hòa Séc, Canada đã chi tiền gấp 2 đến 28 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Để mua sầu riêng Việt Nam trong 11 tháng.
Số liệu thống kê mới nhất từ Tổng cục Hải quan cho thấy.
Xuất khẩu sầu riêng của Việt Nam đi các thị trường đạt gần 2,2 tỷ usd.
Tăng gần 5 lần so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó, sầu riêng tươi đạt 2 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 8 lần.
Dẫn đầu top thị trường mua sầu riêng Việt Nam là Trung Quốc.
Với kim ngạch 1,97 tỷ usd, tăng 15 lần so với cùng kỳ năm trước.
Kế tiếp là Chef chi 9,7 triệu đô la Mỹ mua sầu riêng Việt, tăng 28 lần.
Mức tăng trưởng mạnh nhất trong các quốc gia mua loại trái cây này.
Ngoài hai thị trường trên, xuất khẩu sầu riêng sang Pháp, Canada, Mỹ.
Papua New Guinea lần lượt tăng 32.
Theo ông Đặng Phúc Nguyên, Tổng thư ký Hiệp hội Rau quả Việt Nam cho rằng.
Giá sầu riêng tươi Việt Nam tốt hơn so với các quốc gia như Thái Lan.
Trong khi chất lượng ổn định nên được nhiều quốc gia tăng chi tiền để mua.
Ông cũng dự báo trong 10 năm tới, sức tiêu thụ sầu riêng Việt Nam của các nước.
Vẫn rất tốt và khuyên nông dân cần đẩy mạnh canh tác bền vững.
Tăng cường chất lượng về sản phẩm và giống.
Ngoài ra, các nhà vườn cũng cần chú ý đến vấn đề biến đổi khí hậu.
Không nên trồng sầu riêng ở những vùng bị nhiễm mặn, chất lượng không tốt.
Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đã phê duyệt kế hoạch và sẽ đấu giá các lô đất.
Tại Thủ Thiêm với mục tiêu tạo nguồn thu từ đất đai.
Mới đây, ông Huỳnh Văn Thanh, Phó Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm.
đã thông tin về kế hoạch đấu giá đất tại khu đô thị mới Thủ Thiêm.
thành phố Thủ Đức trong năm hai nghìn hai mươi.
Theo ông Thanh, huyện thành ủy và Ủy ban Nhân dân thành phố đã phê duyệt kế hoạch.
Cho khu vực Thủ Thiêm, thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến đưa ra bán đấu giá các lô đất tại đây.
Với nguồn thu ước tính hơn 24.000 tỷ đồng.
Đối với các lô đất ngoài khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Thành phố sẽ từng bước thực hiện bán đấu giá theo đề án.
Quản lý đất đai và phương hướng sử dụng đất đai có hiệu quả trên địa bàn thành phố.
Được sở ban hành từ năm hai nghìn mười.
Do đó, trong năm 2024 và các năm tiếp theo, thành phố sẽ xây dựng kế hoạch đấu giá.
Cho các khu đất trong khu Thủ Thiêm và các khu vực khác ngoài Thủ Thiêm.
Trong số các lô đất dự kiến đấu giá năm nay tại Thủ Thiêm.
Có 4 lô đất từng được bán đấu giá thành công vào năm hai nghìn hai mươi.
Tại thời điểm đấu giá, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư bất động sản Ngôi Sao Việt.
Thuộc tập đoàn Tân Hoàng Minh trúng đấu giá lô 3, 12 với mức giá 24.500 tỷ đồng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư phát triển và thương mại Bình Minh trúng đấu giá lô 3.
Khi bỏ mức giá 5.026 tỷ đồng.
Công ty cổ phần Simega trúng đấu giá lô 3, 8 với mức giá 4.000 tỷ đồng.
công ty cổ phần dream republic trúng đối giá lô đất ba năm với giá ba tám trăm linh tỷ đồng

Trong văn hóa Việt Nam, tặng quà Tết là một nét đẹp truyền thống.
Thể hiện sự quan tâm, yêu thương, trân trọng của người tặng dành cho người nhận.
Tết Nguyên đán năm nay, thị trường đang ghi nhận xu hướng tăng giỏ trái cây.
Trong đó những giỏ trái cây nhập ngoại được ưa chuộng hơn cả.
Với ý nghĩa biểu thị cho lời chúc một năm mới tràn đầy niềm vui, sự thịnh vượng.
Cả năm bận rộn với lịch trình hoạt động nên diễn viên Khả Ngân rất coi trọng dịp Tết cổ truyền.
Bởi vì Tết là khoảng thời gian quý giá để gia đình sum họp và trao tặng người thân những món quà ý nghĩa.
Với vai trò là đại sứ du lịch vùng Wakayama, Khả Ngân muốn thể hiện thành ý và trao gửi yêu thương.
Đến người thân bằng hương vị đặc biệt của trái cây Nhật Bản.
Ở Việt Nam thì trái cây mình cũng rất là phong phú.
Nhưng mà khi mà tôi nói lựa chọn thêm về cái trái cây của Nhật Bản để.
Thêm vào cái quà Tết thì tôi cũng chỉ dựa trên một cái tinh thần là.
Đây là nó chia sẻ về những cái gì mà nó hạnh phúc, may mắn và ý nghĩa.
Thì tôi cũng muốn truyền cái thông điệp đó tốt đẹp đến cho mọi người nhiều hơn.
Khảo sát thị trường mùa Tết, các giỏ quà tặng có điểm nhấn là những loại trái cây cao cấp.
Như là quýt Unsu, táo Fuji, Kinsei và Shikaichi, loại táo được mệnh danh là ngon nhất thế giới.
Có mức giá từ 500.000 đồng một trái, thậm chí trái hơn 1 ký có giá lên đến tiền triệu.
Người Việt sành trái cây đều biết đến loại táo này.
Đây cũng là cơ hội để các doanh nghiệp Nhật Bản mở rộng thị trường tại Việt Nam.
Đặc biệt hướng tới phân khúc quà tặng cao cấp trong mùa Tết.
Hiện nay, Nhật Bản mới xuất khẩu chính ngạch 3 loại trái cây vào Việt Nam là táo, lê và quýt Onshu.
Thời gian tới chúng tôi sẽ đẩy mạnh hơn nữa việc xuất khẩu vào thị trường Việt Nam.
Chúng tôi cũng hy vọng là trái cây Việt Nam cũng được nhập khẩu nhiều hơn vào Nhật Bản.
Tại hai thị trường lớn là Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội.
Mùa Tết năm nay, xu hướng người tiêu dùng lựa chọn trái cây cao cấp làm quà tặng gia tăng.
Năm nay thì chúng tôi ra một cái chương trình rất là đặc biệt, chúng tôi gọi là quà sang Tết Rồng.
Chúng tôi có ba mảnh ghép ở trong cái trái cây của quả sang Tết Rồng.
Là cái mảnh ghép về trái cây Nhật Bản, cherry của New Zealand.
Hoặc là các sản phẩm như nho sai hoặc dâu tây của Hàn Quốc.
Và đấy chính là cái quà rất là đặc biệt dành tặng cho tất cả người thân.
Cũng như những người mà đã giúp đỡ chúng ta trong cả năm vừa qua.
Cái kênh phân phối chủ yếu là kênh kênh sỉ với kênh siêu thị.
Dịp Tết này chúng tôi phát triển thêm những cái giỏ quà, những cái hộp quà.
Đáp ứng yêu cầu bây giờ người ta biếu tặng cũng khá nhiều.
Đặc biệt những cái sản phẩm trái cây mà chất lượng nó cao cấp.
Đại diện cho những tên tuổi lớn trong lĩnh vực nhập khẩu trái cây đều nhìn nhận.
Tuy thị trường tiêu dùng đi xuống nhưng tổng mãi lực ngành hàng trái cây nhập ngoại.
Làm quà biếu tặng vẫn có mức tăng trưởng tốt, khoảng 10%.
Xu hướng tặng trái cây ngoại nhập dịp Tết lên ngôi bởi trái cây được coi là biểu tượng.
Cho sự sung túc, phú quý và thịnh vượng trong năm mới.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm cho biết, hiện nay các quận huyện trên địa bàn Tp Hcm.
Đang triển khai rà soát danh mục các tuyến đường đủ điều kiện để thu phí tạm thời.
Sử dụng lòng đường, vỉa hè ngoài mục đích giao thông nhưng còn đang gặp một số vướng mắc khó khăn.
Trong việc triển khai thu phí lòng đường, vỉa hè theo nghị quyết số 15 của Hội đồng Nhân dân thành phố.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Tài chính đề nghị hướng dẫn về phương thức.
Và lập đề án khai thác khi thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè thuộc tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Theo Ủy ban Nhân dân tp Hcm, Nghị định số 33/2019 của Chính phủ quy định về việc quản lý sử dụng.
Và khai thác tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ, đồng thời luật quản lý sử dụng tài sản công.
Và Nghị định số 33/2019 quy định đơn vị được giao quản lý tài sản công lập, đề án khai thác tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt trước khi thực hiện khai thác.
Cụ thể, lòng đường hè phố thuộc tài sản kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ.
Tuy nhiên, phương thức khai thác sử dụng tạm thời lòng đường hè phố chưa được quy định.
Tại Luật Quản lý Tài sản công và Nghị định số 33/2019 NDCP của Chính phủ.
Đối tượng đề nghị cấp phép khai thác sử dụng tạm thời lòng đường hè phố chủ yếu là cá nhân và hộ gia đình.
Như vậy, đơn vị được giao quản lý lòng đường và hè phố phải lập đề án khai thác.
Trình cơ quan có thẩm quyền phê duyệt trước khi thực hiện cấp phép và thu phí.
Do đó, Ủy ban Nhân dân thành phố kính đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Tài chính.
Sớm hướng dẫn về phương thức khai thác và lập đề án khai thác khi thu phí sử dụng tạm thời lòng đường, hè phố.
Dự kiến Thành phố Hồ Chí Minh sẽ có xe điện 4 bánh chở khách tham quan, du lịch trong trung tâm Thành phố Hồ Chí Minh.
Từ quý 1 năm 2024 đến hết năm 2024.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm vừa báo cáo Ủy ban Nhân dân thành phố về tiếp thu giải trình góp ý liên quan.
Đề xuất thí điểm xe điện bốn bánh chở khách tham quan du lịch ở trung tâm thành phố. Theo sở.
Đề án này nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho khách tiếp cận khu du lịch, điểm du lịch, văn hóa lịch sử.
Đơn vị thí điểm là công ty trách nhiệm hữu hạn Sài Gòn Public Transport, đảm bảo các điều kiện.
Xe chở người bốn bánh có gắn động cơ và người lái chỉ chạy trong khu vực hạn chế.
Thời gian tới, các đơn vị theo dõi kỹ việc chuẩn bị vị trí điểm đón trả khách.
Đầu tư lắp đặt biển báo trên các tuyến đường, tổ chức giao thông.
Bên cạnh đó bổ sung phương án quản lý bảo dưỡng đối với lượng pin sạc, tụ pin sạc cho phù hợp.
Trước đó, Sở đề xuất thí điểm dùng xe điện chở khách tham quan du lịch.
Hành khách đặt xe thông qua ứng dụng hoặc liên hệ nhân viên để đăng ký.
Kế hoạch triển khai với 200 chiếc xe điện từ 5 đến 14 chỗ.
Xe điện chở du khách hoạt động từ 6 giờ đến 24 giờ hàng ngày.
Dự kiến triển khai từ quý 1 năm 2024 đến hết ngày 31 tháng 12 năm 2025.
Theo đề án, xe điện được hoạt động trên phạm vi giới hạn trên các tuyến đường.
Địa điểm khu vực các quận 1, quận 4, quận 5 và quận 6.
Theo đề xuất của doanh nghiệp khai thác, giá vé theo lượt từ 10 đến 50 ngàn đồng mỗi người.
Giá thuê nguyên chiếc là từ 70 đến 250 ngàn đồng mỗi chuyến.
Thị trường giỏ quà Tết năm 2024 được khởi động khá sớm khi các doanh nghiệp.
Nhà bán lẻ lần lượt tung ra những giỏ quà được thiết kế phù hợp với thị hiếu người tiêu dùng.
Đặc biệt là năm nay, giỏ quà giá bình dân có.
Giá mềm từ 300.000 đồng đến 700.000 đồng được ưa chuộng hơn cả.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của bản tin kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Như mọi năm trước Tết khoảng một tháng, ông Đệ đều đặt mua khoảng 50 giỏ quà Tết.
Để biếu người thân cũng như các đối tác làm ăn của công ty.
Năm nay tình hình kinh doanh gặp nhiều thách thức nên việc mua giỏ quà cũng được ông Đệ cân nhắc kỹ.
Ngoài việc chọn mẫu mã bắt mắt, giỏ quà có giá trung bình, ông ưu tiên lựa chọn.
Đặt khoảng chừng 50 giỏ quà cho nhân viên thì khoảng 30 giỏ, còn lại cho đối tác các thứ thì là 20 giỏ.
Mức giá thì hiện nay với một cái doanh nghiệp vừa và nhỏ thì mình có khoảng chừng cái mức giá khoảng.
Trên dưới 500 là mình có thể làm giỏ quà cho nhân viên.
Còn nếu mà với đối tác thì khoảng chừng 800 cho đến 1 triệu.
Trong bối cảnh kinh tế hiện tại, để vừa đạt được mục đích trong công việc làm ăn.
Vừa tiết giảm chi phí bỏ ra, nhiều khách hàng tìm đến các giỏ quà Tết với mức giá bình dân.
Nhưng vẫn đảm bảo được hình thức đẹp lẫn chất lượng tốt của sản phẩm bên trong.
Nắm bắt tâm lý người tiêu dùng, thị trường giỏ quà Tết năm 2024 được các siêu thị khởi động khá sớm.
Bởi đầu tháng 12 năm 2023, hàng trăm mẫu giỏ quà Tết đã được các hệ thống bán lẻ như.
Co.opmart, Lotte Mart, Go, Big C, MM Mega Market đưa lên kệ siêu thị.
Trong đó nhiều siêu thị giới thiệu hàng chục mẫu giỏ quà có mức giá từ 200.000 đồng đến hơn 2 triệu đồng mỗi giỏ.
Năm ngoái thì mình mua một chỗ quà khoảng tầm 1,2 triệu đổ lại, còn năm nay thì mình mua dưới 1 triệu.
Tại vì năm nay thì với tình hình kinh doanh đó nên là mình thấy cái giỏ quà năm nay nó cũng là.
Có nhiều cái giỏ quà như tầm khoảng 850 hay dưới 850 là mình thấy nó đã là.
Vừa túi tiền rồi mình thấy nó cũng phù.
Hợp nữa rồi và mình thấy những cái sản phẩm thương hiệu nó cũng chất lượng nữa rồi.
Nên là cũng mình thấy năm nay như vậy là phù hợp với mình.
Mẫu mã thì nhìn có những cái như hình ảnh nó là giống như năm nay là năm rồng đi.
Thì mình cũng mong muốn là một cái giỏ quà nó cũng có là những cái hình ảnh tượng trưng cho năm rồng.
Để mà mang đến là thịnh vượng, may mắn và sức khỏe.
Thì chúng tôi còn nhận thấy rằng sức mua năm nay đang tập trung vào cái giỏ quà có giá từ 300.000 đến 600.000.
Thì cũng rất là phù hợp.
Cho cái nhu cầu mua sắm, trong khi năm trước thì chúng tôi nhận thấy là có thể lên tới 700-800 ngàn chẳng hạn.
Nhưng bây giờ thì tập trung vào cái phân khúc từ 300 đến 600, 700 ngàn thôi.
Cho nên năm nay chúng tôi thiết kế khoảng 50 loại giỏ quà đi từ giá 99.000 cho tới 3 triệu đồng.
Để phù hợp tất cả cái nhu cầu mua sắm của người dân.
Ngoài ra chúng tôi có những cái thiết kế, những cái giỏ quà.
Thí dụ như giỏ quà dinh dưỡng này với những cái hạt dinh dưỡng, ngũ cốc chẳng hạn.
Và những cái giỏ quà trái cây cho sự tươi mới, cho sự sức khỏe.
Thì ngoài ra chúng tôi còn có những cái chiết khấu giảm sâu cho tất cả các cơ quan đoàn thể.
Khi họ mua những cái giỏ quà tặng.
Ghi nhận thực tế thị trường giỏ quà Tết đang cho thấy các doanh nghiệp sản xuất phân phối.
Đều đã chủ động có kế hoạch cân đối danh mục sản phẩm.
Để đáp ứng mọi nhu cầu của nhiều nhóm người tiêu dùng khác nhau.
Ngoài bài bán trực tiếp tại các hệ thống siêu thị.
Các đơn vị cung cấp giỏ quà Tết cũng đã chào hàng trên hệ thống website.
Trang mạng xã hội hoặc các sàn thương mại điện tử.
Cùng với đó là các chương trình khuyến mại ưu đãi rất hấp dẫn cũng được tung ra.
Nhằm hướng tới mục tiêu duy trì hiệu quả các chương trình kích cầu tiêu dùng.